Sau thời điểm xảy ra bão số 1, chính quyền địa phương đã tổ chức các đợt đi kiểm tra, thống kê số lượng, khẩn trương có những biện pháp để giảm thiểu tổn thất.
Mỗi hộ gia đình chịu ảnh hưởng của cơn bão số 1 đều được hỗ trợ về cây giống để cấy bổ sung.
Theo chủ trương của tỉnh sẽ khẩn trương hoàn thành cấy bổ sung trước ngày 15 tháng 8. Ừ, thôi thì cũng.